Kể từ 19 h ngày 10 tháng 8, tỉnh Quảng Trị thực hiện cách ly toàn xã hội 15 ngày đối với thành phố Đông Hà theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Mọi người dân ở tại nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp hết sức cần thiết, thực hiện nghiêm việc giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi giao tiếp, không tụ tập đông người ngoài phạm vi công sở, bệnh viện.
Tính đến thời điểm này, toàn tỉnh Quảng Trị đã ghi nhận 4 ca COVID-19 và đã tiến hành phong tỏa 4 khu dân cư có liên quan.